Đến năm 2020, tỷ lệ ngầm hóa lưới điện trung thế ở khu vực các quận nội thành thành phố Hồ Chí Minh là hơn 50%.
Riêng khu vực quận 1 và quận 3 đạt 100%. Đây là mục tiêu do Tổng công ty Điện lực Tp Hcm đặt ra.
Theo Tổng công ty Điện lực Tp Hcm, ngầm hóa lưới điện và dây thông tin là chủ trương lớn của Tp Hcm.
Nhằm nâng cao chất lượng cung ứng điện và góp phần bảo đảm mỹ quan, an toàn cho người dân.
Mục tiêu đến năm 2020, tỷ lệ ngầm hóa lưới điện trung thế toàn thành phố ở mức hơn 35%.
Khu vực các quận nội thành hơn 50%, riêng khu vực trung tâm thành phố gồm quận 1 và quận 3 đạt.
Dự kiến đến cuối năm 2019 sẽ hoàn tất 20 dự án ngầm hóa lưới điện, kết hợp ngầm hóa hệ thống dây thông tin.
Song song đó, Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ phối hợp hạ ngầm lưới điện đồng bộ.
Cùng các dự án giao thông trọng điểm đang triển khai trên địa bàn thành phố.